Tại xã Linh Sơn, huyện Đồng Hỷ, tỉnh đoàn, Hội đồng đội tỉnh Thái Nguyên phối hợp cùng Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh đã tổ chức lễ khởi công, xây tặng 20 ngôi nhà khăn quàng đỏ cho gia đình các em thiếu nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, có ý chí vươn lên trong học tập trên địa bàn toàn tỉnh.
Chương trình thể hiện sự quan tâm của toàn xã hội đối với các em, đồng thời khích lệ các em nỗ lực vươn lên vượt khó, tu dưỡng đức tính biết yêu thương chia sẻ, phấn đấu học tập tốt để trở thành những người con ngoan trò giỏi.
Theo đó, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thái Nguyên sẽ hỗ trợ 1 tỷ đồng để xây dựng 20 ngôi nhà khăn quàng đỏ, mỗi ngôi nhà trị giá 50 triệu đồng cho 20 gia đình các em thiếu nhi, học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn toàn tỉnh.
Hội Chữ thập đỏ, tỉnh đoàn Thái Nguyên cũng đã trao tặng 10 suất quà cho 10 em thiếu nhi, học sinh khó khăn có kết quả học tập tốt của xã Linh Sơn.